Do mâu thuẫn ghen tuông trong chuyện tình cảm, đối tượng Lê Trường Giang đã dùng dao đâm trọng thương anh Lê Công Bắc.
Đối tượng Lê Trường Giang hiện đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt tạm giam để điều tra.
Tại cơ quan công an, Giang khai nhận trong thời gian làm việc tại công ty Making Style ở huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Từ tháng 12 năm 2015 đến nay, Giang quen biết và có tình cảm với chị Võ Thị Hồng Phấn làm cùng công ty.
Vào ngày 6 tháng 8, anh Lê Công Bắc gọi điện thoại cho Giang, tự xưng là bạn trai của Phấn và yêu cầu Giang chấm dứt mọi quan hệ tình cảm với Phấn, đồng thời có lời lẽ đe dọa Giang.
Vào sáng ngày 8 tháng 8, trên đường đến công ty làm việc, nhìn thấy Bắc đang đi xe máy bên cạnh Phấn trước cổng công ty, Giang đã chặn xe lại và dùng dao đâm liên tiếp nhiều nhát vào lưng Bắc, khiến nạn nhân ngã gục và hiện đang được cấp cứu tại bệnh viện trong tình trạng hôn mê.